Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Ngọc Dư, 39 tuổi.
Ngụ khóm 1 phường 2 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện đối tượng Dư ở khóm 1 phường 2 nghi vấn tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh kết hợp công an thành phố Trà Vinh.
Tiến hành kiểm tra thì phát hiện thu giữ hai bịch ni lông chứa ma túy được cất giấu trong hộp bánh.
Cùng ngày, lực lượng công an tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dư thì tiếp tục phát hiện.
Tạm giữ 9 bịch ni lông ma túy cùng nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua làm việc, bước đầu Dư khai nhận các bịch ni lông bị lực lượng công an tạm giữ là ma túy đá và thuốc lắc.
mua ở tp hcm. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.